Biểu Quốc hội khóa 13 bầu chọn ra những ứng viên xứng đáng cho những vị trí chủ chốt còn lại của chính phủ để đất nước ta ngày càng phát triển mạnh, hội nhập sâu.
Ngày 7 tháng 4 năm 2016, với tỷ lệ phiếu bầu 90%, Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức trở thành người đứng đầu Chính phủ và tiến hành nghi lễ nhậm chức trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Nguyễn Xuân Phúc đã cam kết kế thừa thành tựu của chính phủ tiền nhiệm, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, đem lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc, an ninh, an toàn cho người dân.
Tiếp đó, với quy trình miễn nhiệm và bỏ phiếu bầu chọn nghiêm túc, minh bạch, ba phó thủ tướng chính phủ và 18 thành viên khác của chính phủ đã được Quốc hội nhất trí bầu ra.
Như vậy, bộ máy chính phủ mới sẽ gồm có hai phó thủ tướng và ba bộ trưởng tại vị.
22 vị trí còn lại đều là những người mới.
Chính phủ hiện có duy nhất một thành viên nữ là Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Với bộ máy chính phủ mới, các đại biểu Quốc hội bày tỏ niềm tin và hy vọng rằng chính phủ và các thành viên sẽ nỗ lực phấn đấu đưa đất nước ta phát triển nhanh và mạnh hơn nữa.
Một cái dàn các bộ trưởng mà trong đó có rất nhiều nhân tố mới, nó sẽ tạo ra được một cái động lực phát triển.
Nhất là trong cái bối cảnh chúng ta hội nhập rất sâu.
Như hiện nay về mặt kinh tế.
Và đồng thời chúng ta cũng phải chịu càng ngày càng mạnh cái áp lực của cái đòi hỏi của người dân, của cái đời sống.
Trước hết thì nói tức là chính phủ mới thì là tôi thấy rằng sức mới.
Sức mới để họ có những cái luồng gió mới.
Thế thì tôi rất kỳ vọng các đồng chí trong chính phủ mới sẽ quyết liệt xử lý đến cùng, tận cùng những vấn đề đang bức xúc của cử tri cả nước.
Và các đồng chí sát thực tiễn.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, chính phủ mới ra đời trước rất nhiều thời cơ và thách thức khi hội nhập sâu vào thế giới.
Thực hiện các hiệp định TPP, Hiệp định Thị trường Tự do ASEAN, EU và các hiệp định song phương khác.
Trong khi đó, áp lực tăng nợ công nguy cơ vượt trần hiện hữu, áp lực trả nợ cao, cân đối ngân sách, cân đối tài chính nợ công trong thời gian tới hết sức khó khăn.
Khiến vấn đề bảo đảm an ninh tài chính, an ninh tiền tệ cũng là một thách thức rất lớn đối với chính phủ.
Tôi cho rằng là như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên thệ, nếu trong chính phủ mới này sẽ vấn đề yếu tố thứ nhất là đoàn kết, thứ hai là cầu thị, biết lắng nghe, và thứ ba là tâm huyết nhiệt tình.
Thì tôi cho rằng là sẽ điều hành tốt trong cái nhiệm kỳ tới.
Và tôi cũng rất kỳ vọng sẽ chính phủ mới sẽ đối diện.
Với không chỉ có những thuận lợi mà đối diện rất nhiều khó khăn và có thể vượt qua được.
Những thử thách này đòi hỏi biện pháp cải cách chính trị, nhất là khi Việt Nam đặt chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế 6,7% năm 2000.
Trong tình trạng hạn hán kéo dài đang đe dọa đến sản lượng nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, các đại biểu và cử tri đang kỳ vọng vào quyết tâm lớn và những bước cải cách vững chắc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và các thành viên chính phủ.